Sau khi truyền hình nhân dân đã phát sóng bài về tình trạng ô nhiễm tại bãi tắm Hồ Tràm, huyện Xuyên Mộc.
Sở Du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có văn bản yêu cầu ban quản lý các khu du lịch huyện Xuyên Mộc.
Tăng cường kiểm tra, nhắc nhở các cơ sở kinh doanh du lịch tại khu vực Hồ Tràm.
Nhanh chóng chấn chỉnh tình trạng xả thải ra các bãi tắm như hiện nay.
Ngày 16 tháng 7, trao đổi với lãnh đạo Sở Du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sở này đã yêu cầu ban quản lý các khu du lịch huyện Xuyên Mộc phải rà soát lại toàn bộ các nhà hàng, quán ăn tại khu vực này.
Cơ sở nào gây ô nhiễm không chịu khắc phục thì phải có hình thức kiên quyết xử lý nghiêm khắc.
Nhằm trả lại bãi biển trong sạch cho người dân địa phương và du khách.
Khu vực bãi biển Hồ Tràm thuộc xã Phước Thuận, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào các ngày lễ Tết và cuối tuần, thu hút hàng chục nghìn lượt khách từ các nơi đến tắm biển.
Thế nhưng những năm gần đây, người dân địa phương và du khách đang rất bức xúc vì rác thải tràn ngập bãi biển.